Sau 3 năm triển khai nghị quyết số 49 NQCP ngày 10 tháng 7 năm 2014 của Chính phủ về hội nhập kinh tế.
Kinh tế thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp tục tăng trưởng, năng lực cạnh tranh từng bước được cải thiện.
Đến nay, chương trình nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng lực cạnh tranh của kinh tế thành phố đã có 47 trên 64 chương trình đề án hoàn thành.
Cùng với việc duy trì mức tăng trưởng hợp lý, kinh tế thành phố có cơ cấu hiện đại, tăng dần tỷ trọng 4 ngành công nghiệp trọng yếu.
Và giá trị tăng thêm của các ngành dịch vụ, phát triển nông nghiệp đô thị.
Chất lượng tăng trưởng được cải thiện, thành phố cũng đang tích cực đẩy mạnh việc triển khai nội dung đề án thực hiện nghị quyết 54 của Quốc hội.
Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh giai đoạn
Tầm nhìn đến năm 2025 với nhiều nhiệm vụ trọng tâm nhằm đạt 4 mục tiêu tổng quát là đảm bảo tốc độ tăng trưởng kinh tế bền vững.
Hướng đến kinh tế tri thức, kinh tế số, quản trị đô thị hiệu quả trên cơ sở dự báo.
Nâng cao chất lượng môi trường sống và làm việc, tăng cường sự tham gia quản lý của người dân tổ chức.